các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thế giới đang chứng kiến một làn sóng bùng phát nguy hiểm mới của COVID-19.
với số ca nhiễm gia tăng kỷ lục ở nhiều khu vực.
Đã có hơn 4 triệu người tử vong từ đầu dịch và gây ra rất nhiều triệu chứng.
Để lại hàng loạt sau các biến chứng cho người từng nhiễm bệnh nặng.
Ngay cả sau khi hồi phục, người bệnh vẫn có thể gặp nhiều biến chứng.
do loại virus ngấm ngầm này gây ra, từ khó thở đến cục máu đông đe dọa tính mạng.
Mới đây, các bác sĩ từ bệnh viện Sir Ganga Ram ở Delhi, Ấn Độ.
Vừa báo cáo một biến chứng mới có thể đe dọa tính mạng bệnh nhân COVID-19 đã khỏi bệnh.
Theo các nguồn tin từ bệnh viện, có 5 bệnh nhân COVID-19 đã bị hoại tử túi mật.
Sau khi khỏi bệnh và cả năm bệnh nhân này đều đã được điều trị thành công.
Tại bệnh viện trong khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 8 vừa qua.
Năm bệnh nhân gồm 4 nam và 1 nữ đến bệnh viện trong tình trạng túi mật bị viêm nhiễm nặng.
dẫn đến hoại tử túi mật, cần phải phẫu thuật khẩn cấp.
Tất cả các bệnh nhân đều phải phẫu thuật nội soi cấp cứu để cắt bỏ túi mật đã bị hoại tử.
Đây là lần đầu tiên ở Ấn Độ xảy ra tình trạng bị hoại tử túi mật ở bệnh nhân COVID-19.
sau khi đã hồi phục, các bác sĩ cho biết.
Các bác sĩ lưu ý rằng, thời gian trung bình từ khi xuất hiện các triệu chứng COVID-19.
Cho đến khi xảy ra biến chứng này là 2 tháng, được xác nhận thông qua siêu âm và chụp CT vùng bụng.
Hoại tử túi mật, còn gọi là viêm túi mật không có sỏi.
Thông thường thì gần 90% bệnh nhân bị viêm túi mật là do sỏi túi mật gây viêm cấp tính.
Nhưng có 10% bệnh nhân bị viêm túi mật không có sỏi, là tình trạng viêm túi mật mà không có sỏi mật.
Hoặc không bị tắc ống dẫn mật.
Đây là một tình trạng nghiêm trọng với tỷ lệ tử vong cao hơn đến 30 đến 60% so với viêm túi mật do sỏi thông thường.
Theo tiến sĩ Praveen Sharma, chuyên gia tư vấn cấp cao tại khoa tiêu hóa của bệnh viện Sir Ganga Ram.
Nói rằng chẩn đoán kịp thời là chìa khóa để ngăn ngừa.
Trạng này. Khi bệnh nhân sốt và đau bụng trên bên phải, đặc biệt có tiền sử phục hồi gần đây do nhiễm COVID-19.
Cần đi khám kịp thời và can thiệp sớm bằng kháng sinh phổ rộng có thể ngăn ngừa.
Theo giáo sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Kính, Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam.
nguyên giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Virus corona có 4 nhóm, nhóm A, B, C, D, thì nhóm B có khả năng đột biến nhiều nhất.
Trước đây, coronavirus.
Có thể gây bệnh cảm lạnh, dân gian gọi là cảm cúm.
Nhiều người tưởng rằng bệnh này giống như cảm cúm, nhưng thực ra nó là do căn nguyên khác, có tính đột biến cao.
Năm 2002, coronavirus đã đột biến thành chủng virus gây ra đại dịch SARS với nguy cơ tử vong khá cao, từ 40 đến 60%.
Khi đó, Việt Nam là nước đầu tiên khống chế được bệnh này.
Đến năm 2019, corona tiếp tục biến đổi thành nCoV, nó gắn kết với 85% gen corona cổ điển.
Đột biến ra chủng mới.
Những ca bệnh đầu tiên được ghi nhận đầu tiên tại Vũ Hán, sau đó lây lan ra khắp và trở thành đại dịch toàn cầu.
Trong quá trình lây truyền giữa các quốc gia, các châu lục, giữa người với người, thì virus tiếp tục đột biến. Đây là sự khác biệt của SARS-CoV-2.
Các chuyên gia khẳng định việc virus liên tục biến thể là điều hoàn toàn bình thường.
Virus chỉ nhân lên hoàn toàn trong tế bào sống của vật chủ, vi khuẩn, thực vật hoặc động vật.
Cấu tạo của virus bao gồm lớp vỏ bên ngoài.
Là protein hoặc đôi khi là lipid, cồn, xà bông sát khuẩn là để đánh bay lớp vỏ này.
Lõi nhân là RNA hoặc DNA, đôi khi là các enzyme cần thiết cho bước đầu tiên của nhân bản virus.
Lý giải nguyên nhân virus SARS-CoV-2 lây lan nhanh, các nhà dịch tễ cho hay.
Nhờ trên bề mặt có những protein gai, skip protein, giúp virus bám vào đường hô hấp.
Sau khi bám, nó sẽ nhảy sang tế bào biểu mô và nhân bản, sau đó thoát ra khỏi tế bào cũ để xâm nhập vào tế bào mới.
và lây cho cộng đồng qua đường mũi.
Nếu sự biến đổi gen làm các xúc tu protein gai này thu hút chặt hơn thì tất yếu dẫn tới lây nhiễm nhanh hơn.
Trong 2 năm liên tiếp bùng dịch, thế giới phải đối đầu với bốn biến thể virus SARS-CoV-2 được WHO xếp vào nhóm đáng quan ngại.
Bao gồm Alpha, Beta, Gamma và Delta, được phát hiện lần đầu tại Anh, Nam Phi, Brazil và Ấn Độ.
Trong đó, biến thể Delta được đánh giá là nguy hiểm nhất và chủng lây nhiễm thống trị trên toàn cầu.
Bởi khả năng lây lan cao.
Biến thể Delta, còn gọi là đột biến kép, được phát hiện lần đầu tiên tại Ấn Độ vào tháng 12 năm 2021.
Với khả năng lây nhiễm nguy hiểm, Delta sớm trở thành chủng virus thống trị ở cả Ấn Độ đến Vương quốc Anh.
Rồi lần lượt ghé thăm các nước khác, áp đảo hệ thống y tế toàn cầu.
Với đặc điểm dễ lây lan, khó truy vết, theo thống kê của WHO, biến thể này đã lây lan ra 124 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Các dữ liệu mới chỉ ra, biến thể Delta có mức độ lây lan cao.
Chủ yếu là vì người nhiễm biến thể này mang tải lượng virus ở khoang mũi lớn gấp 1.000 lần.
So với người nhiễm ở các chủng virus SARS-CoV-2 trước đó.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết, Delta có khả năng lây nhiễm nhanh hơn.
Từ 40 đến 60% so với biến thể Alpha được phát hiện lần đầu tại Anh.
ECDC dự đoán đến đầu tháng 8 sẽ có tới 70% số ca mắc mới tại EU nhiễm biến thể Delta.
Và con số này sẽ lên tới 90% vào cuối tháng 8.
Bà Rochelle Walensky, Hoa Kỳ.
Giám đốc CDC Hoa Kỳ cho biết, biến thể Delta dữ dội hơn và có sức lây lan mạnh hơn các chủng virus lan truyền trước đó.
Đây là một trong các virus hô hấp có sức truyền nhiễm nhiều nhất mà chúng tôi được biết đến.
Và tôi từng chứng kiến trong sự nghiệp 20 năm của mình.
Tỷ lệ nhập viện với bệnh nhân nhiễm biến thể Delta cũng cao hơn 85% so với biến thể Alpha.
Hiện nay, chưa có bằng chứng cho thấy người nhiễm biến thể Delta bệnh nặng hơn hay dễ tử vong hơn. Tuy nhiên,
Các nghiên cứu từ Scotland đăng trên tạp chí Lancet chỉ ra biến thể Delta có thể khiến bệnh nhân dễ nhập viện hơn so với các biến thể trước.
Tăng khả năng nhập viện có thể dẫn tăng rủi ro tử vong, đặc biệt là với các bệnh nhân có bệnh lý nền như đái tháo đường, béo phì, tim mạch.
Tại Việt Nam, biến thể Delta được phát hiện trong các ca dương tính ở thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 18 tháng 5 năm 2021 trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư.
Tỷ lệ lây nhiễm thứ phát F1 dương tính của các trường hợp nhiễm biến thể Delta cao hơn so với biến thể Alpha.
Tại các chỗ lây nhiễm ở các tỉnh phía Nam đã ghi nhận một số trường hợp có dấu hiệu hoặc dương tính chỉ sau hơn một ngày tiếp xúc phơi nhiễm với người mắc COVID.
Đáng lo ngại, biến thể Delta lây lan rất nhanh trong môi trường kín, không khí lưu thông kém như nhà máy, khu công nghiệp, quán bar, nhà thờ.
Không chỉ vậy, các chuyên gia dịch tễ lo ngại biến thể Delta đang làm mưa làm gió, chưa thể ngăn chặn.
Thì biến thể mới Delta Plus được xem là hậu duệ của Delta, nguy hiểm không kém, rất dễ lây lan.
Chúng liên kết mạnh với các thụ thể của tế bào phổi và có khả năng chống lại liệu pháp kháng thể đơn dòng.
Biến thể Delta đang chọc thủng các tấm khiên bảo vệ vững chắc mà nhiều quốc gia thiết lập trước đây.
Các quốc gia như Việt Nam, Singapore từng kiểm soát khá tốt nhờ các tấm khiên như truy vết, cách ly, khoanh vùng cùng với các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhưng biến thể Delta khiến các nước phải thay đổi cách tiếp cận phòng dịch.
Khi cuộc đua giữa vaccine COVID-19 và virus biến thể đang diễn ra gay cấn, với một loại virus nguy hiểm chưa từng có.
Không ngừng biến đổi thì sẽ rất khó để tiếp cận hay mô hình chống dịch là hoàn hảo, hình mẫu.
Theo nhiều chuyên gia, virus SARS-CoV-2 không biến mất mà sẽ biến đổi theo thời gian.
Do đó, mỗi quốc gia cần kết hợp hài hòa các biện pháp theo dõi, giãn cách và tăng tốc tiêm vaccine để sớm ổn định cuộc sống.
Kể từ mũi vaccine COVID-19 được tiêm đầu tiên vào cuối tháng 12 năm ngoái.
Đến nay, thế giới đã tiêm gần 4 tỷ liều vaccine phòng COVID-19.
Các nghiên cứu cho thấy các loại vaccine COVID-19 được triển khai tiêm.
Hiện nay đều giúp giảm nguy cơ triệu chứng nặng, tỷ lệ nhập viện, biến chứng nặng và tử vong.
Từ đó giúp hệ thống y tế tránh nguy cơ quá tải.
Cuộc chiến với COVID-19 và các biến thể liên tục xuất hiện là cuộc chiến trên nhiều mặt trận.
Không chỉ ở các bệnh viện, các trung tâm y tế, nơi các y bác sĩ là tuyến đầu.
Không chỉ ở các nhà máy, nơi mỗi công nhân vừa sản xuất vừa chống dịch.
Mà còn cả trong các phòng thí nghiệm, nơi các thử nghiệm thuốc và vaccine đang được gấp rút tiến hành.
Mùa hè COVID-19 thứ hai, biến thể Delta đang châm ngòi cho làn sóng dịch mới ở các nơi trên thế giới.
Các loại biến chủng virus corona vẫn sẽ xuất hiện trong quá trình tiến hóa của virus.
Để khống chế nó, mỗi người cần tiến hành tiêm chủng vaccine COVID-19 càng sớm càng tốt khi có cơ hội.
Song song với đó, cần phải thực hiện tốt khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và tuân thủ những chủ trương, chính sách của chính quyền địa phương.
Hạn chế thấp nhất.
Việc lây lan trong cộng đồng, sớm đưa cuộc sống quay trở lại trạng thái bình thường.